Hồi sinh được di sản, nhưng để di sản ấy tiếp tục có sức sống.
Thì yêu cầu đặt ra là phải khai thác di sản để di sản đem lại lợi ích cho những chủ thể sở hữu.
Đó cũng chính là cách bảo tồn di sản một cách bền vững.
Khi đưa hát xoan là một sản phẩm, một trong hai di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Mà đã được đưa ra khỏi tình trạng là khẩn cấp.
Thì đối với các cấp lãnh đạo.
Lãnh đạo của tỉnh Phú Thọ, đặc biệt là lãnh đạo thành phố Việt Trì.
Là nơi mà có xuất phát có hai cái di sản đặc biệt này.
Thì lãnh đạo thành phố Việt Trì cũng hết sức là quan tâm.
Tiếp tục ngoài cái việc là đào tạo rèn giũa đối với là tập trung đầu tư cho các cái phường xoan.
Phường Son Gốc và trên cơ sở các phường Son Gốc.
Là tiếp tục là mở rộng phát triển ra tới các câu lạc bộ hát xoan cộng đồng trong toàn thành phố.
Để trên cơ sở đó là tiếp tục duy trì.
Và mở rộng ra cái loại hình hát xoan.
Và nó sẽ trở thành một cái sản phẩm đặc biệt riêng có của thành phố Việt Trì và của tỉnh Phú Thọ.
Ngoài ra, để duy trì bảo tồn nghệ thuật hát xoan bền vững.
Thì việc đưa hát xoan gắn với phát triển du lịch là điều cần thiết.
Để giới thiệu cho du khách trong và ngoài nước hiểu và trải nghiệm di sản hát xoan ngay tại nơi xoan phát tích.
Đây cũng là một trong những quan điểm để phát huy giá trị di sản.
Đã được nhất quán trong chương trình hành động.
Bảo tồn giá trị di sản hát xoan Phú Thọ được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phê duyệt.
Nếu như năm 2016, Trung tâm Thông tin và Xúc tiến Du lịch tỉnh mới đón 200 đoàn.
Với gần 8.000 lượt khách du lịch tham quan, thưởng thức hát xoan làng cổ.
Thì cũng chương trình này, năm 2017, trung tâm đã đón 400 đoàn với trên 10.000 lượt du khách tham gia.
Những con số thống kê cũng cho thấy.
Phú Thọ đã chú trọng đến việc khai thác giá trị di sản.
Gắn di sản vào phát triển du lịch. Khi mà đã đưa hát xoan vào để thành một cái sản phẩm du lịch của thành phố Việt Trì thì đối với lãnh đạo.